Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C01 đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Qua quá trình điều tra ngày 5 tháng 7 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Sacri, đồng thời ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các bị can.
Lê Tấn Hùng sinh năm 1963, nguyên tổng giám đốc Sacri, cư trú tại số 22 Bít Trương Định.
Phường 6, quận 3, tp hcm và đối tượng Nguyễn Thành Mỹ, sinh năm 1959.
Nguyên Phó trưởng phòng Kế hoạch Đầu tư, cư trú tại số 157/32 Hưng Phú.
Phường 8, quận 8, tp hcm. Trước đó, Kiểm toán nhà nước xác định Sacri có 3 sai phạm.
Cho thuê đất, hợp tác đầu tư khi chưa có ý kiến của cơ quan thẩm quyền.
Đầu tư kinh doanh trên đất ngoài ngành.